Trong chuỗi hoạt động các hội chợ xúc tiến thương mại nhân lễ hội Óc Om Bo của đồng bào Khmer.
Vừa qua, Sở Công Thương tỉnh Trà Vinh đã tổ chức hội nghị kết nối cung cầu hàng nông thủy sản.
Giữa 50 đơn vị sản xuất thu mua hàng nông sản của địa phương với hơn 20 doanh nghiệp đến từ.
Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Bình Dương, Đồng Nai và Vĩnh Long.
Tỉnh Trà Vinh có nhiều sản phẩm nông thủy sản chủ lực có thế mạnh như cam sành cho sản lượng hơn
Tấn trên năm, lạc sản lượng đạt gần 29.000 tấn trên năm, dưa hấu sản lượng hơn 32.000 tấn.
Trên năm. Các mặt hàng thủy sản có thế mạnh gồm tôm cho sản lượng thu hoạch hơn 37.000 tấn trên.
Năm, cá lóc cho sản lượng hơn 25.000 tấn trên năm, gần 15.000 hecta nuôi cua biển với sản lượng đạt.
Hơn 8.300 tấn trên năm.